Bản tin dịch COVID-19 ngày 28 tháng 12 của Bộ Y tế cho biết, trong ngày hôm nay cả nước có 4.668 ca mắc COVID-19 khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên hơn 1.260.
Tính từ 16 giờ hôm qua đến 16 giờ hôm nay, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 14.440 ca nhiễm mới tại 61 tỉnh thành phố, trong đó có 19 ca nhập cảnh và 14.421 ca ghi nhận trong nước.
Hà Nội tiếp tục có số ca mắc cao nhất cả nước với 1.920 ca.
Trong khi đó, liên quan đến vụ một bé gái 8 tuổi bị hành hạ dẫn đến tử vong xảy ra tại tp hcm.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam Võ Nguyễn Quỳnh Trang, hiện tạm trú tại quận Bình Thạnh về tội hành hạ người khác.
Trước đó vào tối ngày 22 tháng 12, một bé gái sinh năm 2013 được gia đình đưa vào bệnh viện.
Để cấp cứu với các.
Triệu chứng ngưng thở, các bác sĩ phát hiện cháu bé đã tử vong trước lúc nhập viện và có nhiều vết thương, tụ máu bầm.
Nghi bé bị đánh đập nên đã trình báo công an.
Nhận được tin báo, công an quận Bình Thạnh đã khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Qua điều tra ban đầu xác định, bố cháu bé và Trang sống chung như vợ chồng từ tháng 6 năm 2020.
Vào khoảng 14 h ngày 22 tháng 12, Trang hướng dẫn cháu bé học bài.
Do cháu chậm tiếp thu bài nên Trang la mắng và dùng một cây gỗ đánh cháu bé.
Sau đó Trang thấy cháu bé bị nôn ói nên gọi điện cho bố cháu về đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Nhưng cháu bé đã tử vong.
Cơ quan chức năng xác định cháu bé tử vong do phù phổi cấp, cơ thể có nhiều vết thương bầm tụ máu.
Hiện công an quận Bình Thạnh đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương phối hợp với công an huyện Bầu Bàng.
Đã nhanh chóng xác định và bắt giữ đối tượng gây ra vụ cướp ngân hàng ở huyện Bầu Bàng sau 2 giờ gây án.
Đối tượng bị bắt giữ là Trần Văn Hùng, trú tại xã Tân Hưng, huyện Bầu Bàng.
Vào khoảng 13 giờ cùng ngày, Hùng điều khiển xe mô tô đến khu vực ngân hàng BIDV chi nhánh Bảo Bàng.
Khi đi vào bên trong ngân hàng, đối tượng dùng một số vật dụng giống súng để uy hiếp nhân viên ngân hàng.
Cướp số tiền khoảng 450 triệu đồng.
Sau khi gây án, đối tượng nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Bình Dương nhanh chóng phối hợp cùng với các lực lượng nghiệp vụ.
Công an huyện Bầu Bàng truy xét bắt giữ được đối tượng, thu hồi một số tăng vật liên quan.
Chỉ vì mâu thuẫn tại một quán ăn ở thôn Phong Lâm, xã Hoàng Diệu, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Mà một nhóm thanh niên đã dùng dao đâm chém khiến một người trọng thương.
Trước đó vào tối ngày 20 tháng 12, do mâu thuẫn tại quán ăn, Trần Bá Cường trú tại huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Cùng với bạn là Vũ Văn Trung và Vũ Văn Hiếu đã xảy ra ẩu đả với nhóm của anh Nguyễn Bá Luân, trú tại huyện Gia Lộc.
Đã dùng dao đâm một nhát vào Luân và chém vào vùng đỉnh đầu một người bạn của Luân là Nguyễn Văn Anh.
Hậu quả khiến Luân bị trọng thương, hiện đang được cấp cứu điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Hà Nội.
Nguyễn Văn Anh phải khâu 5 mũi ở vùng đầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Lộc đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Cố ý gây thương tích để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật. Mà ngay trong tối ngày hôm nay, Văn phòng UBND Thành phố Hồ Chí Minh đã có công văn khẩn truyền đạt chỉ đạo của Phó Chủ tịch UBND Thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức gửi Công an thành phố, Sở Lao động Thương binh và Xã hội, UBND các quận huyện và

Tp hcm cũng yêu cầu Sở Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến pháp luật về công tác bảo vệ, chăm sóc, phòng chống bạo lực, xâm hại đối với trẻ em.
Không để xảy ra vụ việc bạo lực trẻ em tương tự trên địa bàn.
Chuyển sang một thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh chiều nay cho biết.
Đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Trần Minh Tuấn, sinh năm 1985.
Tên gọi khác là Tommy, ngụ huyện Nhà Bè. Đây là đối tượng đã cấu kết thông qua sàn giao dịch tiền ảo.
Beoption org để chiếm đoạt tiền của hàng trăm người ở nhiều tỉnh thành.
Theo đó, từ thông tin tố cáo của nhiều bị hại, Ban giám đốc Công an tp Hcm đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Tiến hành nghiên cứu đánh giá về hoạt động của sàn giao dịch tiền ảo buyoption.org.
Trần Minh Tuấn được xác định câu kết với đối tượng tên Ly hiện đang ở nước ngoài để phát triển sàn giao dịch tiền ảo này.
Tuấn sau đó lôi kéo Vương Quốc.
Nhã, sinh năm 1991, ngụ quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Phạm Anh Trí, sinh năm 1983, ngụ quận 7 và nhiều đối tượng khác để làm đại lý theo từng cấp.
Cùng phát triển hệ thống đọc lệnh giao dịch trên sàn buyoption.org cho các nhà đầu tư.
Rồi chia tỷ lệ phần trăm hoa hồng theo dạng đa cấp.
Nhà đầu tư được tạo tài khoản, quy đổi tiền Việt thành tiền điện tử USDT, nạp vào ví của sàn để tham gia giao dịch.
Một USDT tương đương 1 đô la Mỹ. Tất cả đều nằm trong hệ thống admin tổng do đối tượng Ly quản trị điều tiết.
Nhóm này còn tự đưa ra các gói bảo hiểm trên sàn để dụ dỗ nhà đầu tư.
Bằng cách cho họ từ hòa vốn đến lời chứ không thua lỗ, từ đó lôi kéo được hàng trăm người tham gia.
Đến tháng 9 năm 2021, các đối tượng đã khóa sàn khiến nhà đầu tư không thể đăng nhập giao dịch rút tiền.
Công an xác định có trên 150 người tố cáo Trần Minh Tuấn và đồng bọn.
Với số tiền chiếm đoạt bước đầu khoảng 23 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bắt tạm giam Tuấn về tội sử dụng mạng.
Máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Công an tp hcm đang tiếp tục phối hợp với đơn vị nghiệp vụ.
Xác minh truy bắt các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chỉ 2 giờ sau khi gây án, đối tượng gây ra vụ cướp ngân hàng ở huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương phối hợp với công an huyện Bầu Bàng bắt giữ.
Vụ việc xảy ra vào đầu giờ chiều nay.
Đối tượng bị bắt giữ là Trần Văn Hùng, 31 tuổi, hộ khẩu thường trú xã Tân Hưng, huyện Bàu Bàng. Hộ khẩu thường trú tại xã Tân Hưng, huyện Bầu Bàng.
Theo thông tin điều tra ban đầu, khoảng 13 h 15 phút cùng ngày.
Hùng điều khiển xe mô tô đến khu vực ngân hàng BIDV chi nhánh Bầu Bàng.
Khi đi vào bên trong ngân hàng, Hùng dùng một số vật dụng giống súng để uy hiếp nhân viên ngân hàng.
Cướp số tiền khoảng 450 triệu đồng.
Sau khi gây án, đối tượng nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, ban giám đốc, thủ trưởng cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an tỉnh chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự nhanh chóng phối hợp cùng các lực lượng nghiệp vụ.
Công an huyện Bầu Bàng truy xét, bắt giữ được đối tượng, thu hồi một số tăng vật liên quan để xử lý.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Tòa nhân dân tỉnh Đồng Nai ngày hôm nay đã tuyên phạt bị cáo Lý Văn Lợi.
Trú tại tỉnh Bình Thuận mười 15 năm tù, Huỳnh Tấn Phát, trú tại tp Hồ Chí Minh 14 năm tù.
Dương Thị Cẩm Thu, trú tại tỉnh Đồng Nai, 12 năm tù.
Và Diệp Triển Danh, trú tại tp Hồ Chí Minh, 4 năm tù cùng với tội tàng trữ, lưu hành tiền giả.
Theo cáo trạng, giữa tháng 3 năm 2021, thông qua mạng xã hội, Lợi dùng 10 triệu đồng.
Mua 35 triệu đồng tiền giả của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Sau đó tiếp tục đến quận 2 tp hcm dùng 30 triệu đồng tiền thật.
Mua được 113,5 triệu đồng tiền giả rồi đặt mua ma túy của Phát và Thu hết 114 triệu đồng.
Khi phát hiện ra tiền giả.
Phát đã bàn cách tiêu thụ, hai đối tượng trả hơn 31 triệu đồng cho anh Dương Văn Khánh.
trú tại tp hcm, là người mà các đối tượng thuê lái xe giao ma túy.
Và cho Diệp Triển Danh 1 triệu đồng. Danh đã dùng 500.000 đồng tiền giả để mua thuốc lá.
Đến ngày 5 tháng 4, anh Khánh dùng số tiền do Phát và Thu đưa để nộp vào tài khoản ngân hàng.
Thì phát hiện là tiền giả. Thông qua quá trình điều tra, công an đã bắt giữ Thu, Phát.
Và thu giữ thêm 80 triệu đồng tiền giả.
Thu giữ của Danh 500.000 đồng tiền giả.
Anh Khánh không biết là tiền giả nên không xử lý.
Đối với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Công an tỉnh Đồng Nai đã chuyển đến công an.
Tỉnh Bình Thuận và tp Hồ Chí Minh tiếp tục điều tra.
Tạo vỏ bọc là một quán cà phê, thế nhưng thực chất là để thực hiện hành vi mua bán dâm.
Giữa lúc tình hình dịch bệnh tại Hà Nội đang phức tạp với số ca mắc mới.
Luôn dẫn đầu cả nước những ngày gần đây.
Và tụ điểm mua bán mại dâm này hoạt động giữa các công trình xây dựng.
Và bãi xe trên địa bàn thủ đô.
Vừa bị công an huyện Hoài Đức triệt phá thành công.
Bất ngờ kiểm tra quán cà phê Lộc Vừng nằm giữa công trường xây dựng.
Tại xã An Thượng, huyện Hoài Đức.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang bốn đôi nam nữ.
Đang có hành vi mua bán dâm tại quán cà phê này.
Tại thời điểm kiểm tra, quản lý quán này không xuất trình được các giấy tờ.
Liên quan đến hoạt động kinh doanh và nhân viên của quán.
Qua công tác đấu tranh với ổ nhóm đối tượng, quản lý và nhân viên quán này.
Đã khai nhận toàn bộ quá trình hoạt động mại dâm trá hình núp bóng quán cà phê.
Những tụ điểm mại dâm trá hình như thế này đang tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh rất lớn.
Rất khó truy vết nếu phát hiện ra các ca lây nhiễm.
Gái mại dâm hoạt động như thế này thì nó ảnh hưởng rất xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Cũng như là tình hình phòng chống dịch bệnh.
Các đối tượng đến mua dâm cũng không rõ là người nào.
Các gái bán dâm từ các tỉnh lẻ tràn về chắc chắn cũng không có khai báo.
Lịch rõ ràng địa phương.
Thì cái việc lây lan dịch bệnh và truy nguyên nguồn gốc của dịch bệnh chúng ta rất khó khăn.
Tâm lý của các đối tượng đi mua dâm đều phải che giấu.
Tâm lý của những đối tượng đi bán dâm thì thường giấu gia đình, giấu mọi người.
Nên cái việc truy nguyên nguồn vết, dấu vết nếu như phát sinh ổ dịch bệnh.
Thì việc truy nguyên rất khó khăn và khả năng lây lan dịch bệnh rất cao.
Giữa lúc tình hình dịch bệnh tại Hà Nội đang có chiều hướng phức tạp trở lại như hiện nay.
Hoạt động mua bán mại dâm có thể dẫn tới nhiều hệ lụy cho xã hội.
Vụ việc quán karaoke Toàn Hảo cũng tại Hoài Đức mới đây là minh chứng rõ ràng nhất.
Khi phát hiện đến 22 F lây nhiễm từ nhân viên quán này.
Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế ngày hôm nay cho biết có 14.440 ca tại 61 tỉnh thành phố.
Trong đó có 9.305 ca cộng đồng.
Riêng Hà Nội ngày hôm nay là 1.920 ca mắc mới.
Như vậy đến hôm nay là tròn 10 ngày Hà Nội có số ca mắc mới nhiều nhất.
Toàn thành phố hiện nay có gần 21.000 F đang điều trị.
Trong đó khoảng 70% ca dương tính điều trị tại nhà.
Còn liên quan đến ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên ở Việt Nam là người trở về từ Anh.
Đã được cách ly, quản lý kịp thời ngay sau khi nhập cảnh tại sân bay Nội Bài, Hà Nội.
Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 chiều nay cho biết thêm thông tin về sức khỏe của ca nhiễm này.
Hiện tại bệnh nhân được cách ly tại phòng riêng biệt tại bệnh viện 108.
Và điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế.
Tình trạng sức khỏe ca nhiễm biến thể Omicron.
Đầu tiên ghi nhận tại Việt Nam, hiện ổn định, chưa có biểu hiện triệu chứng lâm sàng.
Các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân mắc COVID-19 không triệu chứng, nguy cơ thấp.
Ngay khi ghi nhận trường hợp nhiễm biến thể Omicron này.
Và ngày hôm nay, UBND tp Hà Nội đã có công văn hỏa tốc về việc triển khai.
Áp dụng biện pháp phòng chống dịch COVID-19 đối với người nhập cảnh.
Đối với người nhập cảnh đã tiêm đủ số liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Trong 3 ngày đầu kể từ ngày nhập cảnh.
Người nhập cảnh tự theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú.
Gồm nhà ở, khách sạn, nhà nghỉ, khu nghỉ dưỡng, trụ sở của cơ quan đại diện.
Ký túc xá, nhà khách của cơ sở sản xuất kinh doanh.
Không được tiếp xúc với người xung quanh, không được ra khỏi nơi lưu trú.
Người nhập cảnh chủ động liên hệ, khai báo thông tin với y tế địa phương nơi lưu trú.
Để thực hiện quản lý và xét nghiệm SARS cov 2 theo quy định.
Đối với người nhập cảnh chưa tiêm vaccine hoặc chưa tiêm vaccine covid mười chín đủ liều.
Thực hiện cách ly tại nơi lưu trú trong vòng 7 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Thời gian áp dụng biện pháp phòng chống dịch COVID-19 đối với người nhập cảnh.
Theo công văn này, kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, không áp dụng đối với các trường hợp đã nhập cảnh.
Và đang trong thời gian cách ly, theo dõi y tế theo quy định trước ngày văn bản này được áp dụng.
Cũng trong ngày hôm nay, Bộ Y tế có văn bản gửi các bệnh viện trực thuộc bộ.
Sở Y tế các tỉnh thành phố, cơ sở y tế thuộc các bộ ngành.
Về việc xét nghiệm để phát hiện nghi mắc COVID-19 và cho người bệnh ra viện.
Theo Bộ Y tế, về đề xuất sử dụng kết quả xét nghiệm kháng nguyên để xác định tình trạng khỏi bệnh.
Và cho ra viện đối với người bệnh COVID-19 không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Đủ điều kiện cách ly, điều trị tại nhà theo quy định sẽ được dỡ bỏ cách ly.
Điều trị tại nhà khi thời gian cách ly điều trị đủ 10 ngày.
Kết quả xét nghiệm kháng nguyên âm tính với SARS-CoV-2 do nhân viên thực hiện.
hoặc người bệnh tự thực hiện.
Dưới sự giám sát của nhân viên y tế bằng ít nhất một trong các hình thức.
Trực tiếp hoặc gián tiếp qua các phương tiện từ xa, test nhanh do Bộ Y tế cấp phép.
Trạm y tế nơi quản lý người bệnh chịu trách nhiệm xác nhận khỏi bệnh cho người bệnh.
Những ngày qua, số ca nhiễm COVID-19 ở Hà Nội tăng cao đã khiến cho hệ thống cấp cứu 115.
Của thành phố phải làm việc hết công suất, bởi ngoài việc xử lý các ca cấp cứu như ngày thường.
Thì Trung tâm cấp cứu 115 Hà Nội còn thực hiện nhiệm vụ vận chuyển bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Đến địa điểm thu dung, điều trị và các khu vực cách ly tập trung của thành phố.
Đến thời điểm hiện tại, hệ thống cấp cứu 115 đang tăng cường nguồn lực.
Đảm bảo vận chuyển bệnh nhân nhiễm COVID-19 nặng đến tầng 2 và 3.
Tổng đài đón nhận thông tin cấp cứu 115 liên tục hoạt động bên cạnh việc xử lý thông tin.
Điều phối xe vận chuyển bệnh nhân cấp cứu kịp thời, đội ngũ y bác sĩ trực tổng đài còn kiêm.
Luôn nhiệm vụ thăm khám, sàng lọc bệnh nhân nhiễm covid mười chín, từ đó có bước phân tầng phù hợp.
Tránh tình trạng quá tải ở tầng 2 và 3.
tổng đài đón nhận thông tin cấp cứu một một năm liên tục hoạt động bên cạnh việc xử lý thông tin

Về quy định phòng hộ. Hiện tại thì cái số lượng bệnh nhân F0 cũng tăng. Thì với theo chỉ đạo và của Sở Ủy ban thành phố và Sở Y tế Hà Nội thì Trung tâm cấp cứu 115 nhận một số nhiệm vụ mới, đó là sẽ yêu cầu sẽ chuyển những bệnh nhân từ trung bình nặng đến chuyển đến các bệnh viện tầng 2 hoặc tầng 3. Với số lượng bệnh nhân tăng vọt tại Hà Nội, trung bình khoảng 2.000 ca nhiễm một ngày.
Ngành y tế đã huy động thêm xe cứu thương của các bệnh viện công lập và ngoài công lập cùng tham gia.
Vào việc vận chuyển người bệnh covid mười chín, đồng thời cũng có văn bản đề nghị sự hỗ trợ của ngành.
Giao thông vận tải, sự chủ động của 30 quận huyện để huy động các doanh nghiệp vận tải cùng tham gia vào công việc này.
Trong khuôn khổ hội nghị công an toàn quốc lần thứ 77, chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi họp báo.
Thông báo tình hình, kết quả công tác công an năm 2021.
Sự buổi họp báo có đại diện các đơn vị của Bộ Công an, đại diện công an một số địa phương.
Các cơ quan thông tấn, báo chí trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Tại buổi họp báo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã thông báo nhanh về một số kết quả tình hình công tác công an trong năm 2022.
Nhấn mạnh trong năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Và hội nghị công an toàn quốc cũng đã được khẳng định, đánh giá với sự lãnh đạo của Đảng.
Rồi Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và lực lượng Công an Nhân dân năm 2000.
Đã gặt hái được rất nhiều những thành công và khẳng định là về chính trị được ổn định, an ninh quốc gia được giữ vững.
Trật tự an toàn xã hội được đảm bảo, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân luôn được tăng cường.
Và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đặc biệt nhất là đồng chí Thủ tướng Chính phủ dự họp.
Và cũng đã khẳng định về những nội dung này.
Tại buổi họp báo, đại diện công an các đơn vị địa phương đã trả lời câu hỏi của các phóng viên.
Xung quanh một số vụ án, vấn đề thuộc thẩm quyền, trách nhiệm của lực lượng công an được dư luận xã hội quan tâm.
Đã thu thập trên 58 triệu hồ sơ để cấp căn cước công dân và đã in hoàn chỉnh trên 50 triệu thẻ căn cước công dân.
Và với một số trường hợp chậm trả căn cước hay lỗi căn cước, hiện cơ quan chức năng đang thống kê, đối soát thông tin.
Và tiến hành khắc phục, hoàn chỉnh để trả thẻ căn cước cho công dân kịp thời.
Chúng tôi đã cho cái địa chỉ fanpage của trung tâm dữ liệu cũng như là địa chỉ email.
Để những người dân có những cái vấn đề mà vướng mắc về căn cước công dân thì có thể là phản ánh ngay đến trung tâm dữ liệu dân cư.
Thì chúng tôi sẽ giải quyết kịp thời cho người dân và đồng thời cũng đang xây dựng một cái tổng đài.
Để 1900 0368 để tiếp nhận và giải quyết tất cả những cái vướng mắc của người dân liên quan đến vấn đề căn cước công dân.
Thì hiện nay thì báo cáo các đồng chí là sau khi mà.
Chúng ta hoàn thành cái mục tiêu 50 triệu thì giai đoạn tiếp theo đây thì cái số lượng nó còn không nhiều.
Và hiện nay khi chúng ta làm thủ tục cấp căn cước công dân, buộc lòng chúng ta phải truy cập vào cơ sở dữ liệu dân cư.
Phải có thông tin trong cơ sở dữ liệu dân cư thì mới làm được căn cước công dân.
Thì những vấn đề về chậm hay là những vấn đề về lỗi thì sẽ được khắc phục.
Phát biểu kết luận buổi họp báo, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận và cảm ơn sự đóng góp.
Của các cơ quan báo chí trong và ngoài lực lượng công an nhân dân đã phối hợp tốt với lực lượng công an nhân dân trong thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng bày tỏ mong muốn thời gian tới, các cơ quan báo chí tiếp tục quan tâm, phối hợp với lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là việc đồng hành chia sẻ các thông tin để lực lượng công an nhân dân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Do ảnh hưởng dịch bệnh COVID-19 nên tiến độ thực hiện thu nhận cấp căn cước công dân có phần chậm hơn so với kế hoạch đề ra.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Ngay khi dịch bệnh được kiểm soát, Công an tỉnh An Giang đã nhanh chóng triển khai kế hoạch chỉ đạo phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an các địa phương chủ động xây dựng phương án, giải pháp, lộ trình, thời gian thực hiện để vừa đảm bảo điều kiện phòng chống dịch, vừa hoàn thành các chỉ tiêu dự án đề ra.
Ghi nhận sau đây trên địa bàn huyện Chợ Mới.
Khoảng giữa tháng 7 năm 2021, Công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang tạm dừng cấp căn cước công dân do hầu hết các xã thị trấn đều có ca nhiễm COVID-19.
Cũng trong thời gian này, lãnh đạo công an huyện đã chỉ đạo công an các xã, thị trấn liên hệ các ngành có liên quan tiến hành làm sạch dữ liệu quốc gia về dân cư để khi tổ cấp căn cước công dân trở lại thu nhận và cấp căn cước cho người dân được tiến hành nhanh chóng và thuận lợi.
Ngay khi có chủ trương tiếp tục thu nhận và cấp căn cước công dân cho nhân dân.
Mỗi ngày, công an huyện Chợ Mới thu nhận gần 400 hồ sơ.
Với phương pháp dễ làm trước, khó làm sau, ngày làm xa, đêm làm gần, lãnh đạo công an các xã thị trấn đã chủ động rà soát, phát thư mời người dân đủ điều kiện cấp căn cước công dân đến các trạm cấp căn cước tương ứng với từng khung giờ cụ thể.
Việc thu nhận hồ sơ và các bước tiến hành phải đảm bảo đúng các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Đầu tiên là tuyên truyền trên hệ thống loa phát thanh của xã.
Một ngày 3 lượt, có khi là cao điểm là ngày 4 lượt.
Ngoài vấn đề đó thì chỗ công an xã hàng ngày cũng phân công cán bộ chiến sĩ tuyên truyền bằng tiếng loa an ninh trật tự mà kế hoạch của công an huyện đưa ra.
Đi đến từng ngõ ngách tất cả nhà người dân để thông báo thời gian làm căn cước công dân ở xã.
Vấn đề đó thì chỗ công an xã cũng tham mưu với chỗ đảng ủy, ủy ban nhân xã là phân công mỗi một ấp như vậy là 1 đến 2 đồng chí kết hợp.